các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Từ chập tối cho đến đêm khuya, nơi đây luôn tấp nập kẻ bán, người mua những thức ăn đường phố.
Người bán thì không găng tay, không khẩu trang, không xà phòng nước rửa.
Nguyên liệu chế biến thức ăn, nồi, hộp đựng thực phẩm cũng được để ngay xuống nền vỉa hè, nơi mà mọi người liên tục qua lại.
Còn người mua thì cũng chẳng mấy quan tâm đến vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Họ sẵn sàng chọn ngay vỉa hè, nền đường, thành hồ, vừa làm chỗ ngồi, vừa làm nơi đặt thức ăn để vừa ăn uống.
Thậm chí là ngồi ngay trên xe đậu dưới lòng đường để ăn một cách ngon lành.
Thức ăn đường phố xuất hiện khắp nơi, từ các ngõ ngách đến đường lớn, từ bờ hồ đến ven sông.
Từ cổng trường học đến bến xe, chợ, từ sáng sớm tinh mơ đến tận đêm khuya.
Món ăn thì đa dạng, mức giá cũng vô cùng phải chăng, từ 5.000 tới 15.000 đồng.
Chính vì mức giá rẻ phù hợp với túi tiền của đại đa số người dân lao động và học sinh, sinh viên.
Nên họ cũng dễ dàng lựa chọn và coi là món ăn vặt khoái khẩu dù đã được cảnh báo là không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm. Em.
Từ các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương, thì giải pháp trước mắt là mỗi người dân nên biết cách bảo vệ mình trước những nguy cơ ngộ độc từ thức ăn đường phố.
Cần phải loại bỏ ngay những loại thức ăn đường phố không rõ nguồn gốc thực phẩm.
Hãy mua ở những địa chỉ uy tín, tin cậy hoặc có thể mua nguyên liệu về tự chế biến.
Vừa bảo đảm an toàn vệ sinh và phòng bệnh cho mình và người thân.